Các tuyến đường vào vựa đào lớn nhất Hà Nội liên tục bị ùn tắc những ngày cuối tuần.
Khi mà lượng người đến chụp ảnh mua đào tăng gấp 3 đến 4 lần so với bình thường.
Người dân làng đào Nhật Tân có kỹ thuật trồng đào rất điêu luyện.
Từ việc ghép cành, sửa tán lá đào để có tác phẩm đẹp.
Ngoài ra thì họ còn có bí quyết để đào có thể nở đúng thời điểm dù thời tiết thất thường.
Dọc tuyến phố Lạc Long Quân Âu Cơ, không khó để bắt gặp những gốc đào cổ thụ.
Có giá giao động từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Tại chợ Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội, đào được bày bán khá nhiều, đào bán sớm nên đắt hơn chính vụ.